Kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 14 sau khi truyền đi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đã nhận được sự hoan nghênh đồng tình cao của các cán bộ, đảng viên và nhân dân ở mọi miền đất nước.
Trong đó đáng chú ý là việc xử lý, đề nghị xử lý vi phạm tại Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
Giai đoạn từ năm 2009 đến năm 2015 và các cán bộ liên quan.
Những ngày qua, các tầng lớp nhân dân, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm đến thông tin này.
Và tin tưởng, kỳ vọng vào sự nghiêm minh của Đảng.
Mà trực tiếp là Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 12.
Những cán bộ sai phạm cần được xử lý đúng pháp luật, bất kể người đó là ai.
Cán bộ giữ chức vụ càng cao càng phải chịu trách nhiệm về những vi phạm và hậu quả đã gây ra.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 14 vừa qua.
Vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy PVN giai đoạn 2009-2015 là rất nghiêm trọng.
Như thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Buông lỏng công tác kiểm tra.
Giám sát, quản lý tổ chức đảng, đảng viên, không kiểm tra, xem xét, xử lý trách nhiệm.
Đối với nhiều cán bộ lãnh đạo đơn vị thuộc tập đoàn.
Ban tổng giám đốc tập đoàn và các tổng công ty thành viên quyết định chỉ định nhiều gói thầu trái pháp luật.
Có cán bộ trong các đơn vị kinh doanh thua lỗ nhiều năm vẫn được tập đoàn bổ nhiệm chức vụ cao hơn.
Hậu quả là một số đơn vị kinh doanh thua lỗ, Tổng công ty cổ phần xây lắp dầu khí Việt Nam thua lỗ gần 3.300 tỷ đồng.
Hội đồng thành viên và một số đơn vị thành viên có vi phạm rất nghiêm trọng để mất vốn đầu tư gần 900 tỷ đồng.
Có cán bộ bị khai trừ Đảng, xử lý hình sự, trong đó có cả cán bộ lãnh đạo chủ chốt của tập đoàn.
Nhiều khoản đầu tư của tập đoàn bị tổn thất, tiềm ẩn rủi ro khó thu hồi vốn đầu tư với số tiền rất lớn.
Những sai phạm ở PVN và các cá nhân liên quan là rất nghiêm trọng, vừa làm thất thoát khối lượng lớn tài sản nhà nước.
Vừa làm giảm lòng tin của nhân dân đối với chế độ và đội ngũ cán bộ của Đảng, không thể không xử lý, kỷ luật.
Trách nhiệm đó thuộc về tập thể Ban Thường vụ Đảng ủy, Hội đồng thành viên, nhất là người đứng đầu PVN giai đoạn để xảy ra vi phạm nêu trên.
Qua đó cho thấy vai trò của tổ chức đảng trong doanh nghiệp nhà nước chưa được phát huy, nhất là công tác kiểm tra giám sát.
Nếu công tác này tiến hành thường xuyên, nghiêm túc sẽ sớm phát hiện, ngăn chặn kịp thời vi phạm, không để xảy ra hiệu quả nghiêm trọng như vậy.
Đặc biệt là người đứng đầu doanh nghiệp không thực hiện đầy đủ chức trách, nhiệm vụ được giao, thậm chí làm trái quy định của pháp luật, không chấp hành nghiêm một số ý kiến chỉ đạo của chính phủ.
Trong những năm gần đây, nhất là từ khi thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng, nhiều vụ việc, vụ án lớn, phức tạp đã được khởi tố, truy tố, điều tra, xét xử với nhiều mức án hình thức kỷ luật thỏa đáng.
Như một số cán bộ liên quan vụ Trịnh Xuân Thanh, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang, cán bộ liên quan sự cố về môi trường tại 4 tỉnh miền Trung.
Phải xem xét xử lý kỷ luật một tổ chức hoặc cá nhân nào là việc làm không ai muốn, có khi rất đau lòng, nhưng đó là đòi hỏi của thực tiễn cuộc sống, vừa thể hiện trách nhiệm với nước, với dân, củng cố niềm tin của nhân dân với Đảng, vừa là tính nghiêm minh kỷ luật Đảng.
Là việc làm cần thiết đảm bảo sự bình đẳng trước pháp luật, tạo niềm tin, sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Để không ngừng xây dựng Đảng ta ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Đúng như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã phát biểu tại Hội nghị toàn quốc về công tác kiểm tra, giám sát của Đảng ngày 24 tháng 2 năm 2000.
Chúng ta rất nhân văn, nhân đạo, nhân ái, nhân tình, không thích thú gì khi phải kỷ luật đồng chí đồng đội của mình.
Trái lại, rất khổ tâm và đau xót.
Nhưng vì sự tiến bộ chung, vì để mong nhiều người không mắc sai phạm, chúng ta phải kỷ luật, kỷ luật một vài người để cứu muôn người.